Thưa quý vị, chúng ta sẽ cùng điểm qua một số thông tin thời tiết nổi bật.
Một thông tin đáng chú ý, trên Biển Đông đang xuất hiện một cơn bão có tên là Noru.
Dự kiến đêm nay sẽ đi vào Biển Đông, hướng vào miền Trung của nước ta.
Vâng, hiện tại thì khu vực Bắc miền Trung đang vào cao điểm của mùa mưa lũ.
Mưa lớn tại một số tỉnh thành đã khiến cho đất đá bở rời và gây ra tình trạng sạt lở.
Tuy nhiên thì sạt lở đất vẫn có nguy cơ xảy ra bởi đợt mưa lớn lần này.
Ở Bắc miền Trung sẽ còn tiếp diễn trong sáng ngày hôm nay.
Do mưa lớn nên là người dân cần đề phòng lũ quét cục bộ ở vùng núi.
Và ngập úng ở những vùng trũng thấp ven sông.
Một trong những lo ngại không chỉ tại khu vực miền Trung mà trên cả nước.
Ở thời điểm xuất hiện lũ, đó là vấn đề mất an toàn ngầm tràn.
Theo thống kê cho thấy từ đầu năm đến nay thì cả nước đã có 24 người thiệt mạng.
Do bị lũ cuốn trôi khi đi qua các khu vực ngầm tràn.
Vâng, do vậy là người dân tại những nơi bị ảnh hưởng của mưa lũ hãy di chuyển đến nơi an toàn.
Và tuyệt đối không tự ý di chuyển ở những vùng nước lũ.
Sẽ liên tục cập nhật tình hình mưa lũ cũng như là những diễn biến của cơn bão Noru.